Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 19 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.140 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 19 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.140
Trong ngày, có thêm 15 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.046 ca, số ca còn đang điều trị là 59 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.379 người.